Thưa quý vị, năm 2023 được Bộ Công an xác định là năm xử lý vi phạm về nồng độ cồn.
Với mục tiêu giảm thiểu các vụ tai nạn giao thông, nhất là các vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng.
Có liên quan đến bia rượu. Với mức xử phạt đủ sức răn đe cùng với tinh thần xử lý đúng, xử lý nghiêm.
Không can thiệp, không có vùng cấm nhằm thay đổi ý thức của người tham gia giao thông.
Và ghi nhận tại Khánh Hòa, liên tục trong những ngày gần đây, lực lượng cảnh sát giao thông.
Ở Khánh Hòa đã triển khai nhiều chốt kiểm tra trên các tuyến giao thông trọng điểm.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông và qua đó đã phát hiện xử lý nhiều trường hợp vi phạm.
Giờ, chốt kiểm tra nồng độ cồn của trạm cảnh sát giao thông Ninh Hòa thuộc phòng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Khánh Hòa được thiết lập ở khu vực gần trạm thu phí Ninh Lộc.
Đây thường là thời điểm có nhiều đối tượng điều khiển phương tiện giao thông sau khi đã sử dụng rượu bia.
Bởi vậy cũng tiềm ẩn nguy cơ dẫn đến tai nạn giao thông.
Người đàn ông này là người đầu tiên bị phát hiện vi phạm về nồng độ cồn.
Ông cho rằng mình uống rất ít và đang rất tỉnh táo.
Nên mới đi được đoạn đường gần 30 km từ Ninh Hòa vào Nha Trang.
Tuy nhiên, kiểm tra cho thấy vi phạm ở mức rất cao.
Khi đo nồng độ cồn của ông được xác định là 1,077 mg trên một lít khí thở.
Sau gần 3 giờ đồng hồ lập chốt kiểm tra.
Lực lượng của trạm cảnh sát giao thông Ninh Hòa tiến hành dừng 100 phương tiện.
Cả ô tô và xe máy để kiểm tra nồng độ cồn của người điều khiển phương tiện.
Một trường hợp bị phát hiện vi phạm các mức khác nhau.
Hầu hết người vi phạm đều chấp hành và coi đây là bài học cần rút kinh nghiệm để tránh vi phạm lần sau.
Nhưng cũng có những trường hợp cố tình chây ý, không hợp tác.
Trường hợp vi phạm này là trạm cảnh sát giao thông Ninh Hòa đã lập biên bản vi phạm hành chính và tạm giữ phương tiện.
Còn mà riêng đối với một trường hợp không chấp hành thì trạm sẽ tiến hành tra cứu cái biển số xe.
Và sẽ viết giấy mời gửi lên để mời lên làm việc.
Để phòng ngừa và kéo giảm tai nạn giao thông nói chung, tai nạn giao thông có nguyên nhân từ rượu bia nói riêng.
Công an tỉnh Khánh Hòa đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông thành lập nhiều tổ công tác.
Phối hợp với công an các địa phương lập các chốt kiểm tra.
Đặc biệt là vào thời gian cao điểm có nhiều người điều khiển phương tiện sau khi đã sử dụng rượu bia.
Qua đó, cảnh sát giao thông toàn tỉnh đã phát hiện.
Xử lý nghiêm hàng trăm trường hợp vi phạm.
Hiện nay chế tài xử phạt vi phạm hành chính đối với vi phạm nồng độ cồn rất nghiêm khắc.
Nhất là đối với người điều khiển ô tô, mô tô.
Kèm theo mức phạt tiền rất cao, người vi phạm còn bị tước giấy phép lái xe.
Từ 10 đến 24 tháng tùy theo mức độ vi phạm.